các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nguyễn Bá Quân về hành vi cướp tài sản, đe dọa sát hại người, gây rối trật tự công cộng và làm rõ hành vi hủy hoại tài sản, bắt cóc con tin. Nguyễn Bá Quân từng có vợ, con tại Sóc Trăng.
Sau khi chia tay người vợ đầu, Quân sống với một người phụ nữ ở xã Trung An, huyện Mỹ Tho.
Cả hai có một con chung là bé trai hiện được 5 tuổi.
Tuy nhiên, Quân và người phụ nữ nói trên cũng không còn chung sống.
Nghi phạm Quân làm công nhân bốc vác tại chợ Bình Điền, tp Hcm.
Sau đó anh ta về quê Sóc Trăng sinh sống.
Công an cũng cho biết con trai của Quân không học tại trường mầm non Tuổi Thần Tiên.
Theo điều tra, ngày 25 tháng 2, Quân từ Sóc Trăng đến thành phố Mỹ Tho.
Chở con trai và người phụ nữ nói trên.
Về quê chơi. Ngày 29 tháng 2, cả ba quay trở lại thành phố Mỹ Tho và thuê nhà trọ ở qua đêm.
Tại đây, Quân sử dụng ma túy tổng hợp.
Đến sáng ngày 1 tháng 3, Quân bị ảo giác cho rằng cha, mẹ, vợ và con bị sát hại.
Nên đã dẫn con trai đi trốn.
Nghi phạm Quân dắt con trai di chuyển trên đường ở phường 5 thành phố Mỹ Tho.
Khi đến một cửa hàng tạp hóa, Quân lấy dao chặt dừa của quán.
Rồi sọc vào trường mầm non, khống chế đe dọa cướp điện thoại di động của một nữ giáo viên.
Dồn các cháu học sinh trong một lớp học vào phòng.
Thời điểm nghi phạm Quân xông vào trường đúng lúc trường mở cửa đón học sinh.
Các bảo vệ cũng phát hiện, nhưng do Quân cầm dao nên mọi người ưu tiên bảo vệ các cháu bé trước.
Lãnh đạo và giáo viên nhà trường đã bình tĩnh khéo léo ứng phó, đưa các cháu bé ra ngoài.
Còn lại ba cháu bị Quân khống chế đe dọa.
Khi đó gã đang trong trạng thái kích động, la hét, mất kiểm soát.
Quân ra yêu cầu một chiếc xe đạp và để bên ngoài cửa phòng, nơi đối tượng đang khống chế các cháu bé.
Liên quan đến nghi vấn vụ biển thủ tiền công đức ở đền Hoàng Mười.
Mới đây, Công an huyện Hưng Nguyên, Nghệ An đã ra quyết định xử phạt ông BVT.
Về hành vi trộm cắp tiền công đức trong đền Hoàng Mười.
Ngày 1 tháng 3, Công an huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An cho biết.
Đơn vị này đã lập hồ sơ xử lý hành chính đối với người đàn ông có hành vi lấy tiền công đức.
Tại đền Hoàng Mười mà các cơ quan báo chí phản ánh trước đó.
Theo đó vào khoảng 11 giờ ngày 25 tháng 2 năm 2024, BVT sinh năm 1979.
Trú tại xã Hưng Thịnh, huyện Hưng Nguyên, cùng các thành viên trong tổ trực.
Thuộc ban quản lý đền ông Hoàng Mười, xã Hưng Thịnh, huyện Hưng Nguyên, tỉnh Nghệ An.
Tiến hành thu tiền công đức được người dân đặt lễ tại các ban thờ trong đền.
Để bỏ vào hòm công đức theo nhiệm vụ được phân công.
Quá trình thu tiền tại gian nhà trung điện, BVT đã lấy trộm một số tiền bỏ vào vỏ hộp bánh.
Sau đó mang về cất giấu trong phòng bảo vệ.
Hành vi trộm tiền công đức của BVT sau đó đã bị mọi người phát hiện.
Nhận được thông tin, công an huyện Hưng Nguyên đã có mặt tiến hành xác minh làm rõ.
Quá trình kiểm tra, công an phát hiện số tiền trong hộp bánh mà BVT đã trộm cắp là 1.026.000 đồng.
Làm việc với cơ quan công an, BVT đã thừa nhận toàn bộ hành vi vi phạm pháp luật của mình.
Sau khi lập biên bản, công an huyện Hưng Nguyên đã ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Đối với hành vi trộm cắp tài sản của BVT số tiền 2,5 triệu đồng.
Đồng thời, trao trả lại ban quản lý đền ông Hoàng Mười toàn bộ số tiền mà BVT đã trộm.
Trong ngày 1 tháng 3, huyện Hưng Nguyên đã có báo cáo thông tin sự việc và cho biết.
Huyện đã tạm đình chỉ công việc đối với hai cá nhân có liên quan sự việc này.
Thưa quý vị, những ngày gần đây có rất nhiều vụ án mạng thương tâm xuất phát từ việc mất bình tĩnh, áp lực cuộc sống.
Như mới đây, một cô gái do buồn bã đã đứng trên thành cầu Ba Son, đứng giữa trời.
Nắng, lực lượng cảnh sát chốt chặn từ trên cầu đến dưới nước đều khuyên can cô gái từ bỏ ý định làm điều dại dột.
Ngày 1 tháng 3, người dân lưu thông trên cầu Ba Son, phường Bến Nghé, quận 1, phát hiện một cô gái đứng thẫn thờ, vẻ buồn bã trên cầu.
Sau đó, người này ôm theo túi đồ, trèo qua lan can cầu với ý định làm điều dại dột.
Nên người đi đường dừng lại khuyên can và báo cơ quan chức năng.
Nhận tin báo, công an phường Bến Nghé phối hợp với cảnh sát giao thông, cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đến hiện trường chốt chặn từ trên cầu đến dưới nước để thuyết phục, khuyên can, đồng thời sẵn sàng ứng phó với tình huống xấu nhất xảy ra.
Trước sự nỗ lực khuyên can của lực lượng chức năng, sau đó cô gái đã từ bỏ ý định dại dột.
Nạn nhân cho biết do buồn chuyện gia đình nên ra cầu Ba Son để làm điều dại dột.
Hiện lực lượng chức năng liên lạc với người thân để đưa cô gái này về.
Liên quan đến vụ việc hàng trăm học sinh cai nghiện tỉnh Sóc Trăng bỏ trốn khiến dư luận không khỏi hoang mang lo sợ.
Theo thông tin mới nhất, Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang đã yêu cầu làm rõ nguyên nhân xảy ra vụ việc.
Xử lý nghiêm các hành vi vi phạm, kịp thời khắc phục hậu quả, ổn định tình hình.
Văn phòng Chính phủ vừa có văn bản truyền đạt ý kiến của Phó Thủ tướng Trần Lưu Quang.
Chủ tịch Ủy ban Quốc gia phòng chống ết, ma túy mại dâm về vụ việc.
Học viên đang cai nghiện ma túy có dấu hiệu cố ý gây thương tích và bỏ trốn tại cơ sở cai nghiện ma túy tỉnh Sóc Trăng.
Cụ thể, Phó Thủ tướng yêu cầu Bộ Lao động Thương binh và Xã hội, Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng khẩn trương triển khai.
Các biện pháp cần thiết và phù hợp theo chức năng, nhiệm vụ được giao, kịp thời khắc phục hậu quả.
Ổn định tình hình, làm rõ nguyên nhân xảy ra vụ việc, xử lý nghiêm các vi phạm theo đúng quy định của pháp luật.
Báo cáo Phó Thủ tướng trước ngày 10 tháng 3 năm 2024.
Trước đó, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cho biết, ngay sau khi có thông tin báo chí về vụ việc, lãnh đạo Bộ đã cử đoàn công tác vào Sóc Trăng để làm việc với địa phương và bàn các phương án giải quyết.
Theo báo cáo của Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng, một số học viên ở phòng 01E, 03F, 04G của khu lớn, cơ sở cai nghiện ma túy của tỉnh.
Do nghi ngờ các học viên khác báo cáo với cán bộ quản lý học viên của cơ sở cai nghiện về việc một số đối tượng này sử dụng ma túy bên trong phòng.
Nên khoảng 10 giờ ngày 23 tháng 2 và 8 giờ ngày 24 tháng 2, các đối tượng trên đã đánh.
gây thương tích cho 4 học viên.
Ngay sau khi phát hiện vụ việc, cơ sở cai nghiện đã báo cáo Sở Lao động Thương binh và Xã hội, Công an thành phố Sóc Trăng.
Để nhanh chóng phối hợp với đơn vị có liên quan, mời làm việc với 45 học viên có liên quan.
Trong quá trình làm việc, khoảng 16 h 30 phút cùng ngày, một số học viên đã kích động các học viên khác chống đối lực lượng công an.
Lợi dụng tình trạng hỗn loạn, có 191 học viên bỏ trốn khỏi cơ sở cai nghiện.
Trong quá trình thực hiện nhiệm vụ ngăn chặn học viên bỏ trốn, có 3 cảnh sát cơ động bị thương.
Từ sự việc trên, lãnh đạo Bộ Lao động Thương binh và Xã hội kiến nghị lãnh đạo chính phủ chỉ đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Sóc Trăng.
Chỉ đạo công an tỉnh cử tổ công tác đặc trách, hỗ trợ đảm bảo an ninh trật tự tại các cơ sở cai nghiện.
Sở Lao động Thương minh và Xã hội Sóc Trăng chủ trì phối hợp với các cơ quan đơn vị liên quan.
Thực hiện nghiêm chỉ đạo của Ủy ban nhân dân tỉnh và tập trung thực hiện một số nhiệm vụ trọng tâm sau.
Giả soát tình hình cơ sở vật chất, trang thiết bị, phương tiện, nhân lực phục vụ tại cơ sở cai nghiện.
Báo cáo Ủy ban nhân dân tỉnh có giải pháp nâng cấp cơ sở vật chất, đáp ứng nhu cầu tối thiểu để thực hiện công tác cai nghiện ma túy.
Thưa quý vị, trong cuộc sống vợ chồng, chắc hẳn sẽ không thể tránh khỏi những lúc mâu thuẫn.
Đáng nói, đã có không ít vụ án mạng thương tâm xảy ra ở một số gia đình.
Như mới đây, tại Nghĩa Đàn, Nghệ An, người chồng đã tấn công người vợ trọng thương trước ngày ra tòa ly hôn. Trước ngày ra tòa ly hôn, bà M.
Chồng tấn công phải nhập viện trong tình trạng chấn thương nặng. Lãnh đạo địa phương cho biết hiện tại công an đang vào cuộc điều tra.
Làm rõ vụ việc Lê Ngọc Thành, 41 tuổi, trú tại xã Xuân Sơn, tấn công vợ nhập viện.
Trước đó vào ngày 23 tháng 2, Lê Ngọc Thành và vợ là Trần Thị Mờ xảy ra mâu thuẫn gia đình.
Lê Ngọc Thành đã đánh đập bà M bị thương nặng.
Nghe tiếng la hét, hàng xóm chạy đến can ngăn, đồng thời đưa bà M đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Nghệ An.
Được biết ông Thành là người địa phương, từng trải qua một đời vợ.
Bà M quê ở huyện Nghĩa Đàn, Nghệ An, là mẹ đơn thân.
Cả hai gặp nhau khi đi làm thuê ở tỉnh Bình Dương và tiến tới hôn nhân.
Tuy nhiên, sau một thời gian sống chung, hai người không hòa hợp dẫn đến thường xuyên cãi vã.
Bà M đã làm đơn ly hôn gửi tòa án, hẹn ngày 28 tháng 2 đến giải quyết.
Sau khi sự việc xảy ra, chính quyền địa phương và công an đã có mặt để làm rõ vụ việc.
Thưa quý vị, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi vừa khởi tố giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Việt Đức về hành vi sản xuất buôn bán hơn 270 tấn phân bón giả với tổng giá trị lên tới 770 triệu đồng.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa khởi tố bị can đối với ông Nguyễn Đức Đề.
Tuổi ở thị xã Tịnh Hà, huyện Sơn Tịnh, tỉnh Quảng Ngãi, giám đốc công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Việt Đức về hành vi sản xuất buôn bán phân bón giả.
Trước đó, Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tỉnh Quảng Ngãi đã tiến hành khám xét công ty trách nhiệm hữu hạn.
Một thành viên Việt Đức tại địa chỉ cụm công nghiệp Quán Lát, xã Đức Chánh, huyện Mộ Đức, tỉnh Quảng Ngãi.
Tại đây, công an phát hiện các kho sản xuất chứa hàng của công ty có hơn 270 tấn phân bón vi lượng giả.
Gồm hai loại, phân bón lúa 1, 2 và phân bón lúa 3.
Phòng Cảnh sát Kinh tế phối hợp Cục Quản lý Thị trường, Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ Thực vật Quảng Ngãi.
Tổ chức lấy mẫu phân bón để giám định.
Được biết, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Việt Đức bán phân bón cho nông dân các tỉnh miền Trung, Tây Nguyên.
Ngoài ra, doanh nghiệp này còn làm theo các đơn đặt hàng từ các đại lý yêu cầu.
Hiện vụ việc đang được mở rộng điều tra.
Liên quan đến vụ án lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân.
Ở phần nghị án, khi được nói lời sau cùng, cựu nhà báo luật sư Hàn Ni mong hội đồng xét xử xem xét cho hoàn cảnh của bản thân.
Ngày 1 tháng 3, phiên tòa xét xử sơ thẩm bà Đặng Thị Hàn Ni, 47 tuổi, cựu nhà báo luật sư, và ông Trần Văn Sĩ, 67 tuổi luật sư.
Cùng về tội lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước.
Quyền lợi ích hợp pháp của tổ chức cá nhân, bước vào phần nghị án.
Sau khi luật sư đại diện bào chữa cho hai bị cáo với mong muốn giảm nhẹ khung hình phạt.
Đại diện Viện Kiểm sát phản bác ý kiến của các luật sư cho rằng.
Cựu nhà báo Hàn Ni và cựu luật sư Trần Văn Sĩ đăng các clip trong trạng thái bị kích động.
Sau khi xem clip của bà Nguyễn Phương Hằng, đại diện Viện Kiểm sát cho rằng.
Cả hai bị cáo là những người có kiến thức, đầy đủ thời gian, không gian.
lẫn hình thức để phản bác thông tin không đúng là do bà Nguyễn Phương Hằng đăng tải trên mạng.
Cụ thể, cả hai bị cáo có thể làm đơn tố giác đến các cơ quan chức năng.
Và hành vi của các bị cáo cấu thành tội phạm.
Các tình tiết tăng nặng, giảm nhẹ đã được viện kiểm sát xem xét trước khi nêu quan điểm luận tội.
Do đó, đại diện Viện Kiểm sát giữ nguyên mức đề nghị đối với cựu nhà báo Hàn Ni.
từ 18 tháng đến 24 tháng tù, ông Trần Văn Sĩ từ 2 năm đến 2 năm 6 tháng tù.
Được nói lời sau cùng, cựu nhà báo Hàn Ni cho rằng bản thân chịu rất nhiều mất mát trong thời gian qua.
Và mong hội đồng xét xử xem xét toàn diện vụ án.
Trong khi đó, bị cáo Trần Văn Sĩ nói bản thân rất thấm thía và xin nhận sai lầm của mình.
Thời gian gần đây liên tiếp xảy ra các vụ tai nạn nghiêm trọng gây thiệt hại về người và của.
Mới đây, xe tải đầu kéo và xe khách giường nằm tông vào nhau trên cao tốc Nghi Sơn Diễn Châu.
Kéo theo sự va chạm với chiếc ô tô con phía sau, cả ba xe đều hỏng nặng.
Sáng ngày 2 tháng 3, lãnh đạo Ủy ban nhân dân thị xã Hoàng Mai, Nghệ An cho biết.
Vụ tai nạn giao thông liên hoàn này xảy ra trên cao tốc Nghi Sơn Diễn Châu, đoạn đi qua địa phận thị xã.
Theo một số người dân, vụ tai nạn xảy ra lúc 7 giờ 30 phút, chiếc xe tải đầu kéo và xe khách dường nằm.
Đang đi cùng chiều trên cao tốc, đoạn gần hầm chui Trường Vinh thì tông vào nhau.
Sau đó, chiếc xe con đi phía sau không kịp kiểm soát tốc độ, đã đâm vào đuôi xe tải.
Cả ba ô tô đều hư hỏng nặng, rất may không có thiệt hại về người.
Sau khi tai nạn xảy ra, đội tuần tra kiểm soát giao thông đường bộ cao tốc số 4 thuộc phòng 6.
Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an đến hiện trường để phân luồng giao thông, điều tra nguyên nhân.
Dự án cao tốc Nghi Sơn Diễn Châu giai đoạn 1 được khánh thành đưa vào sử dụng từ tháng 10 năm 2023.
Đoạn cao tốc này dài 50 km, tổng mức đầu tư hơn 7.293 tỷ đồng, hiện có 4 làn xe, vận tốc tối đa 90 km trên giờ.
Dự án có 3 nút giao liên thông gồm nút giao Quỳnh Vinh kết nối quốc lộ 48C, nút giao Quỳnh Mỹ kết nối với quốc lộ 48B, nút giao Diễn Cát kết nối với quốc lộ 7.
Mới đây, Sở Thông tin và Truyền thông Tp Hcm phối hợp với Phòng An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Công an tp Hồ Chí Minh đã có buổi làm việc với bà Nguyễn Thị Lệ Nam Em, tức Hoa Khôi Nam Em, cùng người đại diện.
Nam em đã bị xử phạt hành chính 37,5 triệu đồng.
Theo thông tin từ Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm, tại buổi làm việc các đơn vị chức năng đã yêu cầu Hoa Khôi Nam Em cung cấp thông tin trên các tài khoản mạng xã hội do Nam Em quản lý và thực hiện.
Trước đó, nam em liên tiếp tổ chức live stream trên các tài khoản mạng xã hội.
Trong các buổi live stream, cô đã gợi lại chuyện tình cảm ồn ào trong quá khứ, không ngại tiết lộ góc khuất showbiz.
Những nội dung phát ngôn gây tranh cãi của nam em đã gây ồn ào mạng xã hội và tạo ra nhiều thông tin tiêu cực trong thời gian qua.
Chính vì thế ngày 28 tháng 2, Sở Thông tin và Truyền thông tp hcm đã mời nam em lên làm việc.
Tuy nhiên, theo người đại diện của nam em, do bị bệnh đột ngột nên nam em đã phải đi cấp cứu.
Mãi tới ngày 1 tháng 3 mới có thể đến làm việc với cơ quan chức năng.
Từ các hành vi trên, Sở Thông tin và Truyền thông quyết định xử phạt vi phạm hành chính đối với bà Nguyễn Thị Lệ Nam Em.
Về hành vi cung cấp thông tin gây hoang mang trong nhân dân và hành vi cung cấp thông tin xúc phạm danh nhân.
Anh hùng dân tộc mà chưa đến mức truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo quy định tại Nghị định số 15/2020 NDCP ngày 3 tháng 2 năm 2020 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính trong lĩnh vực bưu chính, viễn thông, tần số vô tuyến điện, công nghệ thông tin và giao dịch điện tử.
Tổng số tiền xử phạt hành chính là 37,5 triệu đồng.
Sở Thông tin và Truyền thông khuyến cáo bà Nguyễn Thị Lệ Nam Em nếu tái phạm và tiếp tục thực hiện hành vi vi phạm hành chính.
Mặc dù đã yêu cầu chấm dứt hành vi đó, thì sẽ xem xét tình tiết tăng nặng theo quy định.
Sở Thông tin và Truyền thông sẽ phối hợp với các cơ quan chức năng áp dụng biện pháp ngăn chặn theo quy định pháp luật.
Bên cạnh đó, Sở Thông tin và Truyền thông cũng đề nghị bà Nguyễn Thị Lệ Nam Em chấp hành đúng quy định.
Tại quyết định số 874 QD BTTTT ngày 17 tháng 6 năm 2021 của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Về việc ban hành bộ quy tắc ứng xử trên mạng xã hội và quyết định số 3196 QD BVH TTGL ngày 13 tháng 2 năm.
2021 của Bộ Văn.
bộ thông tin và truyền thông sẽ phù hợp với các cơ quan chức năng áp dụng biện pháp luật
Vừa qua trên mạng xã hội xuất hiện hình ảnh một chiếc ô tô và kèm thông tin về 4 đôi dép trên cầu Đông Trù.
Nghi là nhảy cầu kèm nội dung muốn giải thoát cho người chồng.
Tuy nhiên, trong quá trình điều tra xác minh, lực lượng chức năng xác định thông tin bốn mẹ con tự vẫn trên cầu Đông Trù, Long Biên, Hà Nội.
Là không chính xác, hiện cả bốn mẹ con đều an toàn. Chỉ huy đội cảnh sát.
Thủy số 2, Phòng Cảnh sát Giao thông Hà Nội cho biết, qua xác minh, lực lượng chức năng xác định thông tin bốn mẹ con có ý định làm điều dại dột trên cầu Đông Trù, Long Biên, Hà Nội.
là không chính xác hiện cả bốn mẹ con đều an toàn
Sau khi huy động các lực lượng tìm kiếm ngay từ 5 giờ sáng đến giờ các lực lượng về.
Theo chỉ huy đội cảnh sát đường thủy số 2, do mâu thuẫn vợ chồng nên người vợ đã dọa người chồng.
Chuyện tranh cãi hay bất đồng quan điểm trong gia đình là điều khó tránh.
Người dân cần hết sức bình tĩnh, nhất là trước khi thực hiện một hành vi nào đó.
Việc làm ngày hôm nay đã gây tốn thời gian, công sức của rất nhiều người.
Trước đó trên mạng xã hội xuất hiện hình ảnh một chiếc ô tô và kèm thông tin về 4 đôi dép trên cầu Đông Trù.
Người đăng tải bài viết cho rằng đã có một phụ nữ và ba trẻ em sau khi để lại thư tuyệt mệnh nghi đã nhảy cầu.
Nội dung kể về cuộc sống nhiều áp lực muốn giải thoát cho người chồng.
Ngay sau đó, rạng sáng ngày 1 tháng 3, lực lượng chức năng của quận Long Biên và phòng Cảnh sát Giao thông thành phố Hà Nội.
Nhận tin báo trên cầu Đông Trù, quận Long Biên.
Có một ô tô cùng 4 đôi dép, cả người lớn và trẻ nhỏ, cùng bức thư tuyệt mệnh để lại, nghi vấn bốn mẹ con nhảy cầu tự vẫn.
Sau khi nhận được thông tin, các đơn vị chức năng huy động hàng chục người tham gia tìm kiếm.
Nối tiếp chương trình, mời quý vị cùng đến với phần tin tức mà chúng tôi vừa cập nhật.
Ngày 1 tháng 3, Công an tp Thủ Đức, tp Hồ Chí Minh đang phối hợp với các đơn vị liên quan điều tra vụ nam thanh niên tử vong trên đường Võ Chí Công.
Nạn nhân khoảng 23 tuổi, chưa xác định được danh tính.
khoảng hai mươi hai h ba mươi phút ngày hai mươi hai h ba mươi
Hai mươi chín tháng 2, người dân đi trên đường Võ Chí Công hướng từ thành phố Thủ Đức về quận 7.
Khi đến đoạn qua cầu kênh Một Tấn, phường Phú Hữu, thành phố Thủ Đức, bất ngờ phát hiện nam thanh niên nằm bất động, đã tử vong dưới lòng đường.
Tại hiện trường, nạn nhân có dấu hiệu bị ô tô cán qua, cách đó không xa là chiếc xe máy bốc cháy.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng đã nhanh chóng có mặt xử lý đám cháy, khám nghiệm hiện trường, trích xuất camera an ninh, điều tra nguyên nhân vụ tai nạn.
Mới đây, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thạnh Hóa, tỉnh Long An ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt giam Lê Huệ Thanh, 47 tuổi, xã Thuận Nghĩa Hòa, huyện Thạnh Hóa để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Tối ngày 25 tháng 2, trong lúc tuần tra trên đường tỉnh 817, địa bàn ấp Vườn Xoài, xã Thuận Nghĩa Hòa, tổ tuần tra công an huyện Thạnh Hóa, tỉnh Long An phát hiện trước nhà Lê Huệ Thanh có 3 xe máy đậu lấn chiếm lòng đường.
Gây nguy hiểm cho người tham gia giao thông nên đã nhắc nhở gia chủ. Tuy nhiên, Thanh không những bày tỏ thái độ phản ứng, còn từ trong nhà chạy thẳng ra, đạp ngã một người và đánh bị thương một chiến sĩ trong tổ tuần tra.
Sau khi phản ứng, người đàn ông này bỏ vào nhà khóa cửa không hợp tác, tổ tuần tra nhắc nhở, thuyết phục nhiều giờ nhưng bất thành nên đã ập vào khống chế, đưa ông ta về trụ sở, lập biên bản xử lý.
Liên quan đến một cháu trai bị bỏ rơi tại trung tâm thương mại.
Ngày 1 tháng 3, lãnh đạo phường Long Biên, quận Long Biên, Hà Nội cho biết, vào khoảng 21 h 30 phút tối ngày 29 tháng 2, chính quyền nhận được tin báo từ đại diện của một trung tâm thương mại lớn trên địa bàn về việc phát hiện một bé trai bị bỏ rơi tại đây.
Cháu trai bị bỏ rơi kèm mảnh giấy ghi ngày tháng năm sinh của bé. Hiện chưa có ai đến địa phương để xin nhận lại cháu.
Chính quyền đã đăng tải thông tin lên loa truyền thanh để người thân cháu biết sẽ đến nhận lại. Trong trường hợp người thân không đến nhận lại, chính quyền sẽ làm theo quy định của pháp luật. Ngày 1.
Tháng 3, chỉ huy công an quận Long Biên, Hà Nội cho biết, lực lượng chức năng đang truy xét hai thanh niên có hành vi đạp vào người phụ nữ đang điều khiển xe máy trên đường.
Chiều cùng ngày, mạng xã hội lan truyền clip ghi cảnh hai nam thanh niên đi xe máy phóng với tốc độ cao tại khu vực quận Long Biên.
Khi lách để vượt một chiếc ô tô, hai thanh niên này suýt đâm vào một người phụ nữ đi xe máy cùng chiều.
Sau đó hai thanh niên này chửi người phụ nữ và có hành vi đạp vào xe máy do người phụ nữ này điều khiển làm nạn nhân loạng choạng.
Công an quận Long Biên sau đó đã vào cuộc tổ chức truy xét thông tin hai nam thanh niên trên để xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Công an tp Hcm thông tin đơn vị này vừa triệt phá một kho vũ khí, công cụ hỗ trợ chuyên bán trên mạng xã hội, thu giữ 230 khẩu súng, 4.750 viên đạn cùng nhiều tăng vật liên quan.
Kho vũ khí này do Đoàn Quốc Thái, sinh năm 1992, ngụ phường 15 quận 8 cầm đầu.
Cùng thực hiện hành vi mua bán vũ khí với Thái còn có Trần Bá Lộc.
Sinh năm 1997, ngụ tại phường Thới An, quận 12.
Cơ quan chức năng cho biết, thời gian gần đây, nắm bắt thông tin từ không gian mạng, Công an tp Hcm phát hiện một số tài khoản trên các mạng xã hội như Facebook, Zalo, Telegram.
Giao bán các loại vũ khí công cụ hỗ trợ là súng đạn.
Qua xác minh, trinh sát làm rõ số vũ khí trên do nhóm đối tượng nhập lậu về từ Thái Lan, Campuchia rồi cất giấu ở nhiều nơi.
Bán trên mạng xã hội với giá hàng chục triệu đồng một khẩu súng, qua đó thu lợi bất chính số tiền lớn.
Quyết không để số vũ khí nguy hiểm trên đến tay các đối tượng xấu ngoài xã hội, sau khi củng cố đầy đủ tài liệu chứng cứ.
Phòng Cảnh sát hình sự phối hợp với công an các quận huyện nêu trên đồng loạt ra quân khám xét các địa điểm liên quan và bắt giữ những người liên quan.
Bước đầu cơ quan chức năng thu giữ 230 khẩu súng các loại, 4.750 viên đạn, 23 bình ga, 2 máy ép khoan đạn, 54 hộp tiếp đạn cùng nhiều vật chứng liên quan.
Trước đó vào năm 2019, Đoàn Quốc Thái đã bị công an quận 11 tp hcm.
Xử phạt vi phạm hành chính về hành vi tàng trữ đồ chơi nguy hiểm.
Hiện vụ việc đang được phòng cảnh sát hình sự phối hợp với các đơn vị mở rộng điều tra làm rõ để xử lý triệt để, nghiêm minh theo quy định pháp luật.
Ngày 1 tháng 3, thông tin từ Công an Đà Nẵng cho hay, Công an quận Sơn Trà đã khởi tố bị can Lê Anh Duy, 30 tuổi.
Chú phường An Hải Đông để điều tra hành vi chiếm giữ trái phép tài sản.
Trước đó, một phụ nữ 48 tuổi ở thành phố Vũng Tàu, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, nhờ Duy xem bói trên mạng xã hội với giá 300.000 đồng.
Ngày 1 tháng 3, tin từ Công an Đà Nẵng cho hay, Công an quận Sơn Trà đã khởi tố bị can Lê Anh Duy, 30 tuổi.
Chú phường An Hải Đông để điều tra hành vi chiếm giữ trái phép tài sản.
Thỏa thuận xong, người phụ nữ chuyển tiền nhưng lại nhầm lẫn, chuyển thành 300 triệu đồng vào tài khoản của Duy.
Nạn nhân đã liên lạc với Duy khi biết mình chuyển nhầm và đề nghị trả lại tiền.
Nhưng Duy không trả và chiếm đoạt số tiền trên.
Vụ việc đang được công an quận Sơn Trà điều tra, xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, thời gian qua đã có không ít vụ án mạng thương tâm xuất phát từ mâu thuẫn đất đai.
Điển hình như mới đây, vụ án mâu thuẫn đất đai xảy ra trên địa bàn tỉnh Tuyên Quang.
Chỉ vì tranh chấp một vài mét đất, anh rể đã xuống tay sát hại em vợ khiến người dân địa bàn không khỏi bàng hoàng.
Ngày 1 tháng 3, thông tin từ Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Tuyên Quang cho biết.
Đơn vị đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối tượng Dương Văn Cửu.
Sinh năm 1968, trú tại xã Linh Phú, huyện Chiêm Hóa, tỉnh Tuyên Quang, về tội sát hại.
Quy định tại khoản 1 điều 123 Bộ luật hình sự.
Kết quả điều tra ban đầu xác định Dương Văn Cửu và anh Bàn Văn Ca, trú tại thôn Khuổi Lầy.
Xã Linh Phú, huyện Chiêm Hóa, thường xuyên xảy ra mâu thuẫn với nhau về vấn đề đất đai.
Nên Cửu đã chuẩn bị hung khí tự chế với mục đích khi có xích mích thì sẽ tấn công anh ca.
Khoảng 21 h ngày 21 tháng 2, anh ca đi uống rượu ở hàng xóm về và chửi mắng con gái.
Cửu cho rằng anh ca đang chửi mình nên chạy xuống bếp lấy hung khí tự chế đã chuẩn bị sẵn.
Rồi tấn công vào người em vợ.
Sau đó Cửu tiếp tục tấn công vào vùng nách bên phải anh ca, khiến nạn nhân phải đi cấp cứu.
Gây án xong, Cửu bỏ trốn khỏi hiện trường.
Đến khoảng 22 h ngày 23 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an tỉnh Tuyên Quang đã triệu tập được Cửu đến làm việc.
Tại cơ quan điều tra, Dương Văn Cửu đã khai nhận hành vi phạm tội của mình.
Đây là vụ án được liên ngành các cơ quan tư pháp tỉnh Tuyên Quang xác định làm án trọng điểm.
Để tập trung điều tra, truy tố, xét xử đối với Dương Văn Cửu.
Theo quy định của pháp luật, phục vụ yêu cầu đấu tranh phòng chống tội phạm.
Thời gian gần đây liên tục xảy ra những vụ án mạng có nguyên nhân do mâu thuẫn tình cảm.
Khiến dư luận xôn xao lo ngại.
Đáng nói, các thanh niên không làm chủ được cảm xúc, sẵn sàng dùng vũ lực để giải quyết mâu thuẫn.
Thể hiện cái tôi với người yêu mình.
Như mới đây, một thanh niên nghe bạn gái nói bị một bạn nam nhắn tin làm phiền.
Đối tượng đã gọi nhóm bạn mang theo hung khí tấn công trọng thương.
Tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang cho biết.
Vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích.
Các đối tượng gồm Bùi Quốc Thắng sinh năm 2001, trú tại xã Bình Hòa, huyện Châu Thành.
Nguyễn Văn Hậu, sinh năm 2001, Nguyễn Đăng Khoa và Nguyễn Hoàng Lực, sinh năm 2002.
bảy, cùng chú tại thị trấn An Châu, huyện Châu Thành.
Qua điều tra, cơ quan công an xác định Phan Thị Huỳnh Như có quan hệ tình cảm với Nguyễn Văn Đây.
Sinh năm 2005, trú tại xã Bình Thạnh, huyện Châu Thành, nhưng chia tay đây và quen biết Bùi Quốc Thắng.
Trưa ngày 19 tháng 1, Như nói với Thắng thường xuyên bị đây nhắn tin làm phiền.
Thắng liên hệ và yêu cầu đây dứt khoát chuyện tình cảm với Như.
Đến 17 giờ cùng ngày, Như đi làm về đến khu vực xã An Hòa, huyện Châu Thành.
Thì gặp đây nên nhắn cho Thắng đến gần địa điểm trên.
Thắng gọi điện cho Phan Hoàng Huy, sinh năm 2008, trú tại xã Bình Hòa, huyện Châu Thành, đến để tấn công Đầy.
Do đang ngồi uống nước với Khoa, Hậu và Lực nên Huy đã rủ các đối tượng đến tiếp tay cho Thắng tấn công Đầy.
Huy điều khiển xe gắn máy.
Chở Hậu, Khoa và Lực về nhà Lực lấy hung khí, rồi cả nhóm đi đến chỗ Thắng.
Về đến nơi, Huy Hậu lao vào dùng tay và nón bảo hiểm tấn công đây.
Lực cầm hung khí tấn công chí mạng vào đây rồi cả nhóm rời khỏi hiện trường.
Nạn nhân được người dân đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Trung tâm An Giang.
và xuất viện vào ngày 23 tháng 1 với tỷ lệ thương tật 20.
Vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.
Chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, hiện nay việc quản lý người lái xe sau khi được sát hạch, cấp giấy phép lái xe đang bị buông lỏng.
Cơ quan chức năng chưa có các biện pháp quản lý phù hợp, nhất là quản lý việc chấp hành pháp luật của người lái xe.
Mới đây, Bộ Công an đã lấy ý kiến về một số nội dung mới trong dự thảo luật trật tự, an toàn giao thông đường bộ.
Trong đó có nội dung liên quan đến việc trừ điểm đối với giấy phép lái xe.
Người điều khiển phương tiện sẽ có phản ứng thế nào?
Các chuyên gia nhận định ra sao về vấn đề này?
Nhằm chuẩn bị cho Quốc hội nhấn nút thông qua dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ.
Bộ Công an vừa có dự thảo báo cáo Quốc hội giải trình một số nội dung của dự luật.
Được đại biểu Quốc hội cho ý kiến tại kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa 15 vừa qua.
Trong đó Bộ Công an cho biết sẽ bổ sung quy định điểm, trừ điểm giấy phép lái xe.
Theo đề xuất, điểm sẽ được gán cho bằng lái xe và nếu trong một năm mất hết điểm.
Người đó sẽ phải thi lại giấy phép lái xe sau 6 tháng.
Dự kiến mỗi người sẽ có 12 điểm một năm.
Với giấy phép lái xe chưa bị trừ hết điểm.
Tài xế tiếp tục được điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Không làm ảnh hưởng đến hoạt động tham gia giao thông, hoạt động sản xuất.
Kinh doanh và đời sống của người dân.
Qua đó, giúp cơ quan quản lý giám sát toàn diện việc chấp hành sau vi phạm của người lái xe.
Trước vấn đề này, nhiều lái xe cho rằng.
Việc trừ điểm là cần thiết, góp phần nâng cao ý thức của người tham gia giao thông.
Cũng như không bị giam giữ bằng lái như hiện nay đang thực hiện.
Dù có nhiều ý kiến trái chiều xoay quanh vấn đề này.
Tuy nhiên, dưới góc nhìn của chuyên gia tâm lý tội phạm Đoàn Văn Báu, cho rằng.
Việc áp dụng trừ điểm giấy phép lái xe đối với người vi phạm giao thông là hoàn toàn hợp lý.
Trên thực tế hiện nay, không ít người liên tục phạm lỗi khi tham gia giao thông.
Chỉ trong một khoảng thời gian ngắn.
Tuy nhiên, do mức xử phạt đối với một số lỗi chưa đủ sức gian đe.
Nên tài xế chưa có ý thức đúng mực về hành vi vi phạm của mình.
Lâu dần dẫn đến tâm lý nhờn luật.
Việc Bộ Công an đề xuất quy định trừ điểm giấy phép lái xe đối với các hành vi vi phạm.
Trong dự thảo luật trật tự an toàn giao thông đường bộ sắp tới đây là khá mới mẻ.
Bộ cũng cho rằng việc trừ điểm giấy phép lái xe không phải là xử phạt hành chính.
Mà được xây dựng tương đồng quy định tước giấy phép hành nghề như các lĩnh vực y tế, dược.
Tuy mới ở thể thức xin ý kiến bằng văn bản các cơ quan, hiệp hội.
Nhưng đề xuất cũng nhận được sự quan tâm đặc biệt của dư luận, nhất là các lái xe.
Thực tế từ năm 2003, các ngành chức năng đã áp dụng biện pháp bấm lỗ vào bằng lái.
Khi người điều khiển xe ô tô vi phạm pháp luật về an toàn giao thông đường bộ.
Người nào bị bấm lỗ hai lần sẽ phải thi lại luật, bị bấm lỗ ba lần sẽ bị tước bằng.
Và phải thi lại giấy phép lái xe cả phần lý thuyết và thực hành.
Thế nhưng, sau 4 năm thực hiện thì quy định này đã bị bãi bỏ.
Vì việc bấm lỗ trên giấy phép lái xe không thể hiện thời điểm vi phạm.
bằng lái lem nhem thiếu thẩm mỹ.
Ngoài ra, việc bấm lỗ dễ phát sinh tiêu cực khi lái xe bị bấm lỗ nhiều.
Thì tìm mọi cách chạy bằng lái mới.
Nói điều này để thấy, đề xuất trừ điểm vào giấy phép lái xe cũng là một quy định bắt buộc.
Nhằm nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông của mỗi người lái xe.
Qua đó, mục tiêu mấu chốt là góp phần kéo giảm tai nạn giao thông cho mỗi người khi ra đường.
Vấn đề ở đây là trình tự, thủ tục, thẩm quyền và cách làm.
Cách áp dụng quy định này theo luật trật tự an toàn giao thông sắp tới.
Cần hết sức rõ ràng, cụ thể, không chung chung, khó hiểu, khó áp dụng.
Vì việc thực hiện thiếu công tâm, khách quan dễ dẫn đến việc trừ điểm có thể oan sai, gây bức xúc.
Do vậy, không nóng vội mà nên thận trọng, cân nhắc trước sau thấu đáo.
Khi đưa vào dự thảo luật trật tự an toàn giao thông trong thời gian tới.
Thưa quý vị, đền Cờn là một di tích có giá trị về mặt kiến trúc và linh thiêng.
Được xếp vào hàng đại danh lam bậc nhất xứ Nghệ.
Nhất cờn nhì quả tam bạch mã tứ chiêu trung.
Lễ hội Đền Cờn cũng là một trong những lễ hội có quy mô lớn.
Độc đáo, giàu bản sắc nhất Nghệ An hiện nay.
Thời gian tổ chức dài nhất so với các lễ hội khác ở xứ Nghệ.
Đây là lễ hội có giá trị rất lớn về mặt lịch sử, văn hóa.
Và đã được đưa vào danh mục di sản văn hóa phi vật thể quốc gia.
Trong ngày chính của lễ hội đền Cờn ở Nghệ An.
Hàng vạn người dân và du khách thập phương đã đến đây dự lễ hội cầu ngư.
Xem đua thuyền trên sông.
Ngày 1 tháng 3 diễn ra các lễ chính tại lễ hội đền Cờn.
Ở phường Quỳnh Phương, thị xã Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Từ sáng sớm, hàng vạn du khách đã đổ về đây để dự lễ.
Ở Nghệ An có câu nhất cờn, nhì quả, tam bạch mã, tứ chiêu trưng.
Nói về bốn ngôi đền linh thiêng ở xứ Nghệ, trong đó đứng đầu là đền Cờn.
Đền Cờn có một vị trí đặc biệt trong đời sống tâm linh.
Của người dân vùng ven biển thị xã Hoàng Mai nói riêng và Nghệ An nói chung.
Đền Cờn tọa lạc trên gò Diệc, gần với cửa biển Lạch Cờn của làng Phương Cần.
phường Quỳnh Phương, thị xã Hoàng Mai.
Năm 1993, đền Cờn được công nhận là di tích lịch sử văn hóa cấp quốc gia.
Lễ cầu ngư là một trong những phần lễ quan trọng của lễ hội đền Cờn.
Lễ hội cầu ngư với mong muốn cho quốc thái dân an, trời yên biển lặng.
Người dân vươn khơi đánh bắt được nhiều hải sản.
Những thiếu nữ được lựa chọn để tham gia nghi lễ.
Các thiếu nữ từ 15 đến 18 tuổi mặc áo dài truyền thống, có nhiệm vụ bê kiếm, đao.
Lễ cầu ngư được thực hiện trang nghiêm, phần lễ cầu ngư được tổ chức trên bãi biển phường Quỳnh Phương.
Điểm đặc biệt ở lễ cầu ngư tại lễ hội đền Cờn là tục chạy ói về kiểu.
Bốn chiếc kiệu, mỗi chiếc kiệu do 20 chàng trai khỏe mạnh, tuấn tú ở làng biển Quỳnh Phương vác trên vai.
Đi dọc theo bãi biển đến địa điểm làm lễ cầu ngư.
Chạy ói cầu ngư là một phong tục văn hóa từ lâu đời của ngư dân Hoàng Mai.
Đây cũng là nét độc đáo, không thể thiếu trong lễ hội đền Cờn.
Cũng trong ngày, phần mà mọi người mong đợi nhất tại lễ hội đền Cờn là màn tranh tài của các đội.
Trong giải đua thuyền truyền thống diễn ra trên sông Mai Giang trước cổng đền Cờn.
Giải đua thuyền có sự tham gia của 8 đội đua.
Các đội đua đến từ các xã, phường trên địa bàn thị xã Hoàng Mai và ba đội khách mời.
Đây cũng là thời điểm những tay chèo khỏe nhất của các làng xã tranh tài. Thưa quý vị, lâu nay vàng nhẫn bị chi phối bởi giá vàng thế giới.
Trong nước thì thiếu nguồn cung, nên ngay khi báo cáo chỉ số giá tiêu dùng cá nhân của Mỹ được công bố.
Giá vàng nhẫn bật tăng. Vậy hiện tượng cụ thể như thế nào? Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu ngay sau đây.
Ngày 1 tháng 3, vàng 4 số 9, vàng nhẫn và vàng miếng SJC cùng tăng khoảng 100.000 đồng một lượng.
Riêng vàng nhẫn, ngay trong buổi chiều đã được điều chỉnh cao gấp 3 lần so với giá mở cửa.
Lý giải về điều này, một chuyên gia ngành vàng cho rằng.
Nếu tình trạng khan hiếm nguồn cung vàng nguyên liệu vẫn tiếp tục kéo dài.
Thì độ vênh giữa giá vàng nhẫn và giá vàng thế giới sẽ còn nới rộng hơn.
Khi nền kinh tế toàn cầu đang phải trải qua nhiều biến động và bất ổn.
Sức hấp dẫn của vàng dường như tỏa sáng hơn bao giờ hết.
Ông Joe Cavatoni, chuyên gia cấp cao tại Hội đồng vàng Thế giới nhấn mạnh.
Việc Trung Quốc và các ngân hàng trung ương trên toàn thế giới gia tăng dự trữ vàng.
Là một trong những động lực chính để hỗ trợ giá vàng.
Hết tháng 12 năm 2023, dự trữ vàng của Trung Quốc đã tăng tháng thứ 14 liên tiếp.
Tương tự, các ngân hàng trung ương.
Đặc biệt là ở các thị trường mới nổi đã tăng đáng kể lượng vàng dự trữ trong hơn một thập niên trở lại đây.
Trong nửa đầu năm 2023, Trung Quốc và Nga là hai nước dẫn đầu về số lượng vàng mua vào ở mức cao kỷ lục.
Tăng 800 tấn, tương đương với tỷ lệ tăng 14% so với cùng kỳ năm trước.
Trước đó, dự báo giá vàng thế giới năm 2024 chắc chắn sẽ tăng tối thiểu lên mức 2.200 đến 2.250 đô la Mỹ một ounce.
Lý do là Cục Dự trữ Liên bang Mỹ Fed sẽ giảm lãi suất.
Kéo theo các ngân hàng trung ương khác sẽ giảm lãi suất theo.
Khi đó, nguồn tiền sẽ chuyển qua kênh vàng hoặc chứng khoán.
Lâu nay, việc vàng miếng SJC cao hơn vàng thế giới gần 20 triệu đồng một lượng là điều không quá lạ.
Song hiện nay, giá vàng nhẫn cũng ngày càng bị đẩy lên cao hơn giá vàng thế giới.
Liệu đây có phải là những dấu hiệu bất thường của thị trường vàng trong nước?
Đến nay, vàng nhẫn trơn đang đắt hơn vàng quốc tế từ 4 đến 5,5 triệu đồng một lượng tùy doanh nghiệp.
Trước đây, khoảng cách này chỉ là 2 ba triệu đồng một lượng.
Thậm chí, đầu năm 2023, giá vàng nhẫn gần ngang bằng hoặc thấp so với vàng ngoại.
Lý giải về việc giá vàng nhẫn cũng theo vàng SJC ngày càng trở nên đắt đỏ hơn so với vàng thế giới.
Một phó chủ tịch Hiệp hội Kinh doanh vàng Việt Nam, cố vấn Hội đồng vàng thế giới tại Việt Nam cho biết.
Nguyên nhân chính vẫn là do nguồn cung vàng nguyên liệu khan hiếm.
Đã hơn 10 năm, Ngân hàng Nhà nước không nhập vàng nguyên liệu để sản xuất vàng miếng SJC.
Các doanh nghiệp cũng không nhập vàng nguyên liệu để sản xuất vàng trang sức.
Nguồn cung chủ yếu từ mua đi bán lại vàng trong người dân.
Khi người dân giảm bán vàng ra, lập tức nguồn cung cạn kiệt.
Chuyển sang một số thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, Luật đấu thầu năm 2023 quy định cụ thể các trường hợp giám đốc bệnh viện.
Được tự quyết định mua sắm mà không nhất thiết phải tổ chức đấu thầu.
Cho phép hồ sơ mới thầu được nêu xuất xứ để lựa chọn hàng hóa có chất lượng tốt.
Chính phủ mới ban hành Nghị định số 24/2024 NDCP quy định chi tiết một số điều.
Và biện pháp thi hành luật đấu thầu về lựa chọn nhà thầu có hiệu lực kể từ ngày 27 tháng 2.
Nghị định này quy định việc thu thập báo giá là một trong bảy căn cứ để xác định giá gói thầu.
Trường hợp có nhiều hơn một báo giá, đối với các lĩnh vực khác trừ y tế.
Chỉ cần lấy giá trị trung bình của các báo giá làm giá gói thầu.
Riêng đối với gói thầu mua thuốc, hóa chất, vật tư xét nghiệm, thiết bị y tế.
Linh kiện, phụ kiện, vật tư thay thế sử dụng cho thiết bị y tế.
Nghị định 24 nêu rõ, trên cơ sở yêu cầu chuyên môn, chủ đầu tư như các bệnh viện.
Địa phương quyết định các tiêu chí kỹ thuật và tổ chức lấy báo giá.
Trường hợp có nhiều hơn một báo giá, từ hai báo giá trở lên.
Chủ đầu tư được lựa chọn báo giá cao nhất, phù hợp với khả năng tài chính và yêu cầu chuyên môn.
Chủ đầu tư chịu trách nhiệm thu thập báo giá đảm bảo công khai minh bạch.
Đơn vị cung cấp báo giá chịu trách nhiệm cung cấp thông tin về giá của hàng hóa, dịch vụ.
Phù hợp với khả năng cung cấp của mình và phải đảm bảo việc cung cấp báo giá.
Không vi phạm quy định của pháp luật về cạnh tranh, bán phá giá hoặc nâng khống giá.
Theo đánh giá, quy định như trên góp phần giúp bệnh viện lựa chọn được hàng hóa có chất lượng tốt.
Phù hợp với nhu cầu chuyên môn và khả năng tài chính của mình.
Để đảm bảo phù hợp với đặc thù mua sắm tại các cơ sở khám chữa bệnh.
Đặc biệt là các cơ sở ở vùng sâu, vùng xa, có ít nhân sự.
Nghị định 24 cũng quy định, trường hợp chủ đầu tư không có nhân sự đáp ứng yêu cầu.
Hoặc không lựa chọn được nhà thầu tư vấn để làm tổ chuyên gia, tổ thẩm định.
Thì có quyền huy động, giao việc cho các nhân sự là các bác sĩ, dược sĩ, cán bộ quản lý.
Hoặc mời các cán bộ thuộc Sở Y tế, Bộ Y tế và các chuyên gia trong lĩnh vực y tế.
Tham gia tổ chuyên gia, tổ thẩm định để thực hiện hoạt động mua sắm.
Luật đấu thầu năm 2023 có hiệu lực từ ngày 1 tháng 1 năm 2024, quy định cụ thể các trường hợp.
Giám đốc bệnh viện được tự quyết định mua sắm mà không nhất thiết phải tổ chức đấu thầu.
Cho phép hồ sơ mời thầu được nêu xuất xứ hàng hóa để lựa chọn hàng hóa có chất lượng tốt.
Áp dụng tùy chọn mua thêm để có thể mua thêm ngay được hàng hóa mà không phải tổ chức đấu thầu.
Được đàm phán giá, mua sắm tập trung với thuốc hiếm, thuốc cần mua với số lượng ít.
Như thuốc chữa ngộ độc, rắn độc cắn và nhiều nội dung mới khác.
Khoảng 2 điều 55 Luật đấu thầu năm 2023 cũng quy định, đối với việc mua thuốc không thuộc danh mục thuốc do bảo hiểm y tế chi trả.
Mua vaccine để tiêm chủng theo hình thức dịch vụ, cơ sở khám chữa bệnh, cơ sở y tế tự quyết định việc mua sắm.
Trên cơ sở đảm bảo công khai, minh bạch, hiệu quả kinh tế và trách nhiệm giải trình.
Liên quan đến vấn đề khán giả dưới 18 tuổi xem phim Mai, Thanh tra Sở Văn hóa Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh vừa kiểm tra 7 rạp chiếu phim.
Phát hiện 4 rạp vi phạm cho người chưa đủ 18 tuổi vào xem Mai, bộ phim được dán mác 18+.
Chánh thanh tra Sở Văn hóa và Thể thao Thành phố Hồ Chí Minh thông tin qua rà soát, cơ quan chức năng phát hiện 4 cụm rạp cho người chưa đủ 18 tuổi vào rạp xem phim Mai.
Trong số 4 cụm rạp được kiểm tra.
Đại diện Sở Văn hóa Thể thao Tp Hcm cho biết đang tham mưu quyết định xử phạt vi phạm hành chính để trình Chủ tịch Ủy ban nhân dân Tp Hcm.
Trước khi ban hành theo quy định mức xử phạt cho mỗi rạp từ 60 đến 80 triệu đồng.
Thanh tra sở tiếp tục tổng hợp kết quả kiểm tra của quận huyện để báo cáo thanh tra Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch theo quy định.
Hiện tên các rạp chiếu phim vi phạm chưa được cơ quan chức năng công bố.
Bên cạnh đó, qua quá trình thanh tra, cơ quan chức năng đề nghị các rạp quản lý chặt chẽ hơn về độ tuổi khán giả ở hai hình thức mua vé online lẫn trực tiếp.
Trước đó ngày 22 tháng 2, Chánh thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch cho biết đoàn kiểm tra đã rà soát tại một số đơn vị chiếu phim.
Trong đó có Trung tâm Chiếu phim Quốc gia, một trong những địa điểm thu hút đông đảo người xem ở thời điểm hiện tại.
Chánh thanh tra Bộ cũng cho biết cùng với việc trực tiếp thanh tra giám sát, ngày 21 tháng 2, Thanh tra Bộ đã gửi công văn cho thanh tra các sở văn hóa thể thao du lịch.
Sở Văn hóa Thể thao địa phương yêu cầu tăng cường thanh tra, kiểm tra việc chấp hành quy định pháp luật về điện ảnh tại các rạp chiếu phim.
Để tăng cường công tác quản lý nhà nước về điện ảnh.
Thanh tra Bộ Văn hóa Thể thao Du lịch đề nghị thanh tra các sở Văn hóa Thể thao Du lịch, Sở Văn hóa Thể thao tăng cường công tác thanh tra.
Kiểm tra việc phổ biến phim trong rạp chiếu, bảo đảm người xem phim đúng độ tuổi theo phân loại, nếu phát hiện vi phạm phải xử lý nghiêm theo quy định pháp luật.
Tại thành phố Hồ Chí Minh ngày 26 tháng 2, đại diện Cinestar xác nhận đoàn thanh tra của phường Nguyễn Cư Trinh đột xuất kiểm tra bên trong một phòng chiếu mai.
Bộ phim gắn nhãn 18 cộng của Trấn Thành.
Đại diện Cinestar cho biết việc đoàn thanh tra kiểm tra về độ tuổi khán giả thưởng thức phim từng diễn ra nhiều lần, riêng phim Mai là 2 lần.
Người đại diện cho biết đây là quy trình làm việc thông thường nên có thể xảy ra ở bất cứ rạp nào trên cả nước.
Tuy nhiên, do cụm rạp Cinestar những ngày qua có lượng khán giả tăng khi tới xem Đào, Phở và Piano nên được kiểm tra khắt khe hơn.
Người đại diện cũng khẳng định luôn thông báo tới khán giả trước khi mua vé về việc phim giới hạn độ tuổi trên 18.
Qua hai đợt kiểm tra đột xuất, cơ quan chức năng chưa phát hiện vi phạm nào.
Được mệnh danh là loài hoa báo xuân, từ tháng 2 đến tháng 4 hàng năm, hoa đỗ quyên lại bung nở khoe sắc.
Với khí hậu quanh năm mát mẻ, Tam Đảo được ví như thiên đường của loài hoa này.
Vào mùa xuân, thị trấn Tam Đảo, Vĩnh Phúc rực rỡ sắc hoa đỗ quyên.
Đây là loại hoa ưa lạnh lại có nhiều màu sắc, khi bung nở tạo nên khung cảnh rực rỡ.
Nhiều năm trở lại đây, người dân Tam Đảo rất tích cực trồng đỗ quyên trong vườn nhà, trước cổng và dọc tuyến đường lên núi, vừa để làm cảnh vừa làm du lịch.
Đến nay Tam Đảo đã có những vườn hoa đỗ quyên đẹp như mơ.
Hàng năm cứ vào mỗi mùa hoa đỗ quyên nở, du khách thập phương lại đổ về thị trấn Mở Sương này để du xuân và thưởng lãm sắc hoa tươi thắm.
Tối ngày 1 tháng 3, thị trấn Tam Đảo, huyện Tam Đảo, Vĩnh Phúc đã khai mạc lễ hội hoa đỗ quyên lần thứ nhất năm 2024.
Nhằm thúc đẩy phong trào trồng hoa đỗ quyên, tạo điểm nhấn không gian văn hóa du lịch, quảng bá hình ảnh vùng đất, con người và tiềm năng du lịch.
Đây là lần đầu tiên địa phương tổ chức lễ hội Hoa Đỗ Quyên với mong muốn lễ hội sẽ trở thành sản phẩm văn hóa du lịch đặc trưng, mang bản sắc và thương hiệu riêng của thị trấn Tam Đảo.
Diễn ra đến ngày 24 tháng 3, lễ hội hoa Đỗ Quyên không chỉ là không gian rực rỡ sắc màu để du khách ngắm hoa mà còn có nhiều hoạt động đặc sắc như hội chợ hoa Đỗ Quyên.
Gian hàng trưng bày các sản phẩm OCOP của tỉnh và các món ẩm thực nổi tiếng của địa phương.
Thông qua hoạt động này, địa phương sẽ xây dựng thêm những sản phẩm du lịch mới, thu hút du khách đến, đồng thời nâng cao chất lượng dịch vụ, tạo điều kiện phát triển kinh tế văn hóa xã hội, văn minh đô thị, từng bước phát triển xây dựng thương hiệu du lịch Tam Đảo.
Thị trấn Tam Đảo mong muốn đón nhận được sự quan tâm hơn nữa, tạo điều kiện của các cấp, các ngành để lễ hội được duy trì thành thường niên, quy mô và hình thức ngày càng được mở rộng.
Thực sự trở thành một sản phẩm du lịch mới, góp phần xây dựng thị trấn xứng tầm là khu du lịch quốc gia, điểm đến hàng đầu thế giới.